Thưa quý vị và các bạn, thông tin từ Bộ Y tế.
Sáng ngày 9 tháng 7, nước ta ghi nhận thêm 425 ca mắc COVID-19.
Trong đó 2 ca nhập cảnh cách ly ngay, 423 ca còn lại ghi nhận trong nước.
Đó là tại thành phố Hồ Chí Minh 350 ca, Long An 37 ca, Đồng Nai 15, Phú Yên 6, An Giang 5, Khánh Hòa 4, Bắc Ninh 3, Vĩnh Phúc 1, Gia Lai 1, Bạc Liêu 1.
Tính đến 6 giờ ngày 9 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng là 22.910 ca ghi nhận trong nước và 1.900 ca nhập cảnh.
Cũng theo thông tin của Bộ Y tế cho biết, từ phía Nhật Bản vào sáng nay ngày 9 tháng 7, lô vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca thứ ba.
Khoảng 600.000 liều do chính phủ và nhân dân Nhật Bản viện trợ không hoàn lại cho Việt Nam sẽ về đến sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Như vậy đến sáng ngày 9 tháng 7.
Nhật Bản chuyển đủ cho Việt Nam gần 2 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Trước đó, ngày 16 tháng 6, Nhật Bản đã viện trợ Việt Nam gần 1 triệu liều vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca.
Tiếp theo, ngày 2 tháng 7, gần 400.000 liều vaccine trong tổng số 1 triệu liều mà Nhật Bản viện trợ không hoàn lại thêm cho Việt Nam.
Phòng chống dịch covid mười chín đã về đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Tính cả lô vaccine thứ ba mà Nhật Bản hỗ trợ về Việt Nam sáng nay là Việt Nam tiếp nhận tổng cộng hơn 5,5 triệu liều vaccine.
Dự kiến cuối tuần này.
Thêm 2 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của Moderna cũng về đến Việt Nam.
Chuyển sang một thông tin khác.
Công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ một nhóm 6 đối tượng có hành vi đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Nguyễn Đình Thủy sinh năm 1994 ở xã Kim Long, huyện Tam Dương.
Được xác định là đối tượng đứng ra làm chủ cá độ.
Năm đối tượng tham gia cá độ gồm Hoàng Quốc Oanh, Hoàng Văn Thắng, Nguyễn Văn Khánh, Phạm Xuân Nghiêm.
Đều ở xã Kim Long, huyện Tam Dương.
Lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ một TV, một bộ thu phát mạng, một đầu thu MyTV.
Bốn điện thoại di động các loại, một thẻ nhớ camera liên quan đến việc cá độ bóng đá và hơn 7 triệu đồng.
Tổng số tiền Thủy và các đối tượng cá độ đến nay xác định là hơn 13 triệu đồng.
Còn tại Đà Nẵng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ vừa bắt giữ đối tượng Trịnh Công Thành.
Tuổi, chú huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận theo lệnh truy nã đặc biệt.
Vì gây ra vụ chém nhau tại địa bàn phường Hòa An vào tối ngày 1 tháng 4 vừa qua.
Theo tài liệu điều tra, do mâu thuẫn của hai người bạn gái nên tối ngày 1 tháng 4.
Nhóm của Thành mang theo vũ khí gồm một dao mèo, một gậy, ba chắc kéo đi gây gổ với nhóm của Nguyễn Hữu Thành Công.
Tuổi, chú phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu, Võ Ngọc Thế Khoa, 18 tuổi và Trần Quốc Khánh, 21 tuổi.
Tại một quán trà sữa trên địa bàn phường Hòa An.
Tại đây Thành dùng hung khí xông vào chém Công thương tích 13%, Khoa 12% và Khánh 13%.
Sau khi gây án, các đối tượng đã tháo chạy, riêng Thành đã bỏ trốn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng Nguyễn Thị Minh Huệ là y tá và Bùi Thị Hạt là nhân viên hộ lý.
Làm việc tại khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Để điều tra về tội tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy. Các quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó vào tháng 4 năm 2021, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Anh Vũ, sinh năm 1986, trú tại xã Văn Bình, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Là kỹ thuật viên khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Để điều tra về hành vi không tố giác tội phạm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và ra quyết định khởi tố bị can, bắt giữ 5 đối tượng có liên quan.
Theo đó, 5 đối tượng gồm Nguyễn Xuân Quý sinh năm 1983, trú tại thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Nguyễn Văn Ngọc sinh năm 1974, trú tại xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Nguyễn Trung Nguyên sinh năm 1983, trú tại xã Văn Phú, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Nguyễn Công Thường sinh năm 1986, trú tại xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Và Lê Hoàng Hải sinh năm 1995, trú tại phường Liễu Giai, quận Ba Đình, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, năm đối tượng đã khai nhận hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, theo điều tra, Nguyễn Xuân Quý là đối tượng cầm đầu, có tiền sử bệnh tâm thần.
Nên vào điều trị tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1, xã Hòa Bình, huyện Thường Tín.
từ tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Quá trình điều trị, Nguyễn Xuân Quý tạo được mối quan hệ thân thiết với một số cán bộ y tế của bệnh viện.
Trong đó có Nguyễn Anh Vũ, để được tự do đi lại sinh hoạt, bố trí ăn ở theo nhu cầu.
Thậm chí, Nguyễn Xuân Quý còn cải tạo căn buồng điều trị bệnh thành một phòng có cách âm.
Lắp dàn loa lớn, đèn laser, cất giấu và sử dụng trái phép chất ma túy.
Với tội danh chống người thi hành công vụ.
Công an thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Quốc Nhật, sinh năm 1985, tại xã Kỳ Thư, huyện Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Ngày 27 tháng 5 năm 2021, tổ cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Kỳ Anh.
Tiến hành tuần tra kiểm soát đảm bảo giao thông trên đoạn đường thuộc phường Hưng Chí, thị xã Kỳ Anh.
Phát hiện có hai đối tượng điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm tại ngõ 136 đường Lê Đại Hành, phường Hưng Trí.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra nhưng các đối tượng không chấp hành mà có lời nói đe dọa.
Dùng dao tấn công hai đồng chí cảnh sát giao thông.
Qua điều tra xác định các đối tượng gồm Trần Đình Vũ, Nguyễn Quốc Nhật đều trú tại xã Kỳ Thư, huyện Kỳ Anh.
Trong đó Nhật là đối tượng nghiện ma túy, từng có 4 tiền án tiền sự, trực tiếp có lời nói đe dọa.
Hành vi dùng dao tấn công lực lượng công an.
Ngày 31 tháng 5 năm 2021, Công an thị xã Kỳ Anh khởi tố vụ án chống người thi hành công vụ.
Đến ngày năm tháng 7 năm 2021 đã bắt giữ được đối tượng Nhật và đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Theo báo cáo của cơ quan chức năng, chùm ca bệnh được phát hiện tại huyện Thới Bình và thành phố Cà Mau.
Mặc dù những người này ở hai địa điểm khác nhau nhưng cùng có mối quan hệ họ hàng với nhau.
Qua quá trình điều tra xác minh thu thập chứng cứ đã xác định vụ việc làm lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Tại xã An Xuyên, thành phố Cà Mau là hết sức nguy hiểm và nghiêm trọng.
Chính vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau đã tiến hành khởi tố vụ án.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người và tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Tính đến ngày 8 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã phát hiện 12 ca dương tính với COVID-19.
Sau một thời gian cho phép người dân được hoạt động thể dục thể thao nơi công cộng.
Thì vào ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công điện khẩn.
Tiếp tục yêu cầu dừng hoạt động này do dịch COVID-19 có những diễn biến phức tạp.
Vậy phản ứng của người dân như thế nào trước công điện này?
Ghi nhận của phóng viên.
Ntv. Giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người để được hướng dẫn đi khám bệnh an toàn. Để chủ động phòng chống dịch COVID-19 chung đông người, đeo khẩu trang y tế, thông điệp 17 giờ 30.

Sau khi có công điện của thành phố về việc ngừng hoạt động thể dục thể thao ngoài trời.
Tôi chiều nay ra và nghe tin là 6 giờ công viên đóng cửa.
Tôi cũng ngỡ ngàng.
Thực ra thì đấy là cái sinh hoạt bình thường của mọi người ở đây.
Bây giờ đóng cửa như thế nó mất bình thường đi.
Cho nên cũng tiếc vì không có cái nơi nào khác để mình tập cả.
Hầu hết người dân tại khu vực này.
Đều có ý thức tự giác chấp hành công điện khẩn của thành phố.
Theo chủ trương của nhà nước là phòng chống dịch Covid.
Cấm không cho đi ra ngoài thể dục thể thao.
Chúng tôi cũng rất là chấp hành nghiêm chỉnh thôi.
Và sẵn sàng thực hiện cái chủ trương của nhà nước.
Tại Hồ Điều Hòa, phường Mai Dịch, quận Nam Tử Liêm.
Mặc dù đã có các barrier chặn chốt.
Vẫn còn giải rác một số ít người dân tập thể dục đi lại trong khu vực này.

Hôm nay là có chỉ thị của nhà nước.
Nhất là chủ tịch của thành phố.
Thì tôi rất là chấp hành.
Từ mai là chúng tôi không vào đây nữa.
Chấp hành theo chỉ thị và nghiêm túc chấp hành.
Còn những các cái trường hợp mà đi vượt rào mới để tự vào.
Thì tôi thấy như thế là không thể đồng thuận được.
Bác đi từ lúc bác về hưu 60 tuổi đã đi rồi.
Mà bây giờ 70 tuổi, 10 năm đi bộ ở đây rồi.
Tất nhiên là phải đồng thuận với cả quy định của thành phố rồi.
Tôi rất bất bình với những người trèo rào vào công viên.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Người dân cần đồng lòng tuân thủ theo các quy định của thành phố Hà Nội.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Đồng thời, lực lượng chức năng cần thường xuyên giám sát theo dõi.
Để hạn chế người dân tập trung đông người tại khu vực công cộng.
Để đảm bảo an toàn khi vận chuyển các bệnh nhân nghi nhiễm.
Hoặc nhiễm covid mười chín trong khuôn viên bệnh viện.
Không để xảy ra tình trạng phát tán virus gây bệnh.
Đại học Bách khoa Đà Nẵng đã sáng tạo thành công.
Cabin chở bệnh nhân covid.
Phục vụ thiết thực cho hoạt động của cơ sở y tế.
Trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay.
Điểm đặc biệt nhất của cabin này là ở chỗ.
Đây là cabin áp lực âm.
Khi chở bệnh nhân Covid sẽ không phát tán virus ra bên ngoài.
Cabin khép kín bằng vật liệu nhôm.
Phía ngoài được lắp đặt các thiết bị điện.
Như đèn báo hộ cao, đèn pha, đèn phanh, đèn báo cấp cứu.
Các thiết bị trong gồm hệ thống phun khử khuẩn.
hệ thống quạt hút hệ thống phung khử khuẩn
Gió, hệ thống oxy và hệ thống đèn chiếu.
Đây là sáng chế của giảng viên Đặng Xuân Thủy.
Khoa Cơ khí, trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Theo đơn đặt hàng của trung tâm y tế quận Liên Chiểu.
Trong khu bệnh viện là không thể sử dụng các cái xe ô tô lớn.
Cứu thương để chở bệnh nhân được.
Cho nên là ý tưởng của bên trung tâm y tế Liên Chiểu.
Cũng bác sĩ giám đốc bệnh viện.
Đưa ra một cái yêu cầu là làm sao chế tạo ra một cái cabin.
Để chở các bệnh nhân nghi nhiễm covid.
Và cũng giống như các cái bệnh nhân bị bệnh truyền nhiễm.
Đưa lên cái cabin này chở đến các cái khu khác trong bệnh viện.
Hiện tại thì cái cơ bản là đáp ứng được cái yêu cầu chuyên môn của đơn vị.
Cabin hiện nay đã được bàn giao cho trung tâm y tế quận Liên Chiểu.
Đáp ứng được vấn đề là đảm bảo an toàn trong việc vận chuyển bệnh nhân.
Điểm đặc biệt là cabin có.

Vừa vận chuyển bằng xe máy điện.
Vừa có thể tháo rời để kéo bằng tay.
Trong hành lang và đến các khoa phòng.
Chúng tôi có sử dụng một số trường hợp.
Để vận chuyển bệnh nhân từ khu khám sàng lọc.
Chúng tôi tới khu cách ly.
Cũng như là chúng tôi chuyển bệnh nhân từ khu cách ly.
Tới các cái phòng.
Khoa chẩn đoán hình ảnh.
Để chụp X quang siêu âm cho người bệnh.
Việc vận chuyển bệnh nhân nghi nhiễm.
Hoặc nhiễm Covid 19 bằng cabin này.
Sẽ hạn chế tình trạng lây nhiễm chéo.
Tại các trung tâm y tế.
Cũng như các bệnh viện.
Trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay.
Nhóm sáng chế sẽ tiếp tục hiệu chỉnh và cải thiện.
Để cabin hoạt động hiệu quả nhất.
Khi các đơn vị có nhu cầu.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an tp Hcm đang tiếp tục lấy lời khai.
Để xử lý nhóm đối tượng thanh thiếu niên.
Có hành vi dùng hung khí.
Để cướp tài sản lấy tiền tiêu xài.
Và tổ chức sinh nhật cho bạn.
Qua theo dõi và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đội đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự.
Đã truy xét và tạm giữ băng nhóm cướp tài sản.
Tại huyện Bình Chánh.
Băng nhóm gồm 7 đối tượng có độ tuổi từ 13 đến 19.
Do Phạm Hoàng Ngọc Phú.
Sinh năm 2006, ngụ tp hcm cầm đầu.
Và trực tiếp chỉ đạo đồng bọn cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Phú khai nhận.
Để có tiền tiêu xài và tổ chức sinh nhật cho bạn.
Cả nhóm rủ nhau đi cướp tài sản.
Mượn hai chiếc xe máy làm phương tiện.
Phú cầm theo mã tấu giao tự chế.
Rồi cùng ba đối tượng khác đi nhiều tuyến đường.
Để tìm người có tài sản để cướp.
Khi thấy thanh niên chạy xe airblade một mình.
Trên đoạn đường tối vắng gần cầu Ông Thìn, huyện Bình Chánh.
Cả bọn ép xe rồi dùng hung khí chém.
Rượt đuổi nạn nhân khiến nạn nhân hoảng sợ bỏ xe chạy bộ.
Các đối tượng sau đó mang xe về nhà trọ.
Ở xã Bình Hưng cất.
Còn hung khí thì mang ra giấu trong cột điện ngoài đường.
Ngay trước nhà trọ.
Trong lúc bàn nhau bán tài sản vừa cướp được.
Thì một đối tượng trong nhóm tên Vàng.
Nhận nhiệm vụ đi tiêu thụ xe gian.
Tuy nhiên Vàng đã bỏ trốn cùng chiếc xe.
Cả bọn đang chia nhau tìm đối tượng Vàng.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục xử lý vụ việc.
Từ manh mối của một vụ cướp giật tài sản.
Tại Củ Chi.
Thì đội hình sự đặc nhiệm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm.
Đã triệt phá.
Và các trinh sát tiếp tục truy xét mở rộng vụ án.
Và bắt thêm nhóm đối tượng.
Tàng trữ một lượng lớn ma túy và giữ người.
Sau khi bắt giữ các đối tượng.
Trong vụ cướp giật dây chuyền vàng.
Ở tỉnh lộ 10 huyện Củ Chi.
Đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm công an tp hcm.
Đã bàn giao đối tượng cho công an huyện Củ Chi xử lý.
Đồng thời mở rộng điều tra vụ việc.
Theo đó, kiểm tra căn hộ số 618 B4.
Chung cư Green Town tại quận Bình Tân.
Công an phát hiện hơn 500 viên nén.
Và gần 1,8 kg tinh thể không màu.
nghi là ma túy, một thanh mã tấu.
Một dao tự chế và một thanh kiếm.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng trên khai nhận.
Căn hộ này do Trịnh Thế Anh.
sinh năm 1998.
Nguyễn Khắc Anh sinh năm 2001.
và đỗ văn kiên sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Cùng ngụ Hải Phòng đứng tên thuê lại.
Để vừa làm chỗ ở.
Vừa là nơi để cất giấu, tàn trữ, mua bán ma túy.
Và tổ chức sử dụng ma túy.
Cũng tại căn hộ này, công an phát hiện.
Thanh niên tên Nguyễn Minh Cường, sinh năm 2001.
Bị Kiên cùng đồng bọn bắt nhốt, đánh đập.
Và buộc người nhà mang tiền lên chuộc.
Công an tiến hành điều tra Kiên cùng đồng bọn.
Thêm hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Cùng thời điểm, công an tiếp tục kiểm tra.
Căn hộ 117 B3.
Phát hiện nơi đây có bốn đối tượng tổ chức sử dụng ma túy.
Công an thu giữ thêm 430 viên nén.
Nghi là ma túy, bình xịt hơi cay.
Cân tiểu ly và nhiều dụng cụ có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục xử lý vụ việc.
Thưa quý vị, những ngày này.
Thành phố Hồ Chí Minh đang căng thẳng.
Chống dịch Covid 19.
Lực lượng công an cùng với lực lượng y tế.
Là tuyến đầu ngày đêm căng mình.
Tại các điểm nóng chống dịch.
Blue xanh là hình ảnh của những bác sĩ khoác trên mình.
Màu áo xanh công an nhân dân.
Đó là hình ảnh của những y bác sĩ.
Của bệnh viện 30 tháng 4.
Đang ngày đêm không quản ngại khó khăn.
Điều trị cho những cán bộ chiến sĩ.
Và cả những phạm nhân dương tính với SARS cov hai.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là đơn vị y tế tuyến đầu.
Của lực lượng công an ở phía Nam.
Ngay từ khi dịch Covid-19 bùng phát.
Lần thứ tư ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện 30 Tháng 4 đã nhận được sự chỉ đạo.
Của lãnh đạo Bộ Công an.
Triển khai các hoạt động tập huấn chuyên môn chống dịch.
Cho các y bác sĩ toàn bệnh viện.
Chuẩn bị phương tiện máy móc, sẵn sàng kịch bản.
Để ứng phó và lên đường khi được lệnh.
Trước khi được sự tăng cường.
Của lực lượng y tế ngoài Bộ Công an.
Thì chúng tôi đã triển khai.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ.
Là nhân viên y tế.
Xuống cơ sở.
Để điều trị cho bệnh nhân.
Khi thành phố Hồ Chí Minh phát hiện thêm.
Một số ca mắc covid mười chín.
Ở trại giam Chí Hòa.
Trong đó nhiều ca là phạm nhân.
Họ được chuyển đến bệnh viện dã chiến.
Điều trị covid mười chín dành riêng cho phạm nhân.
Tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong bối cảnh các đơn vị y tế lớn.
Của thành phố tập trung vào.
Điều trị SARS-CoV-2 cho người dân.
Bệnh viện 30 Tháng 4 là lực lượng nòng cốt.
Để thực hiện công tác chăm sóc sức khỏe.
Cho cán bộ chiến sĩ và phạm nhân đang mắc covid.
Phạm nhân là một đối tượng đặc biệt.
Không như những người mắc bệnh khác.
Cho nên ưu tiên hàng đầu.
Là việc không đưa dịch.
Vào trong các trại.
Cho nên việc công tác chuẩn bị.
Cũng như tập huấn.
Cũng như là kiểm soát.
Lây lan dịch bệnh.
Được đưa ra một cách rất kỹ càng.
Chúng tôi đã cùng với.
Các trại đã có những phương án.
Và nếu như phương án.
Mà ở các trạm mà có thể xảy ra.
Thì chúng tôi cũng có cái phương án.
Là đưa cán bộ chiến sĩ.
Xuống nhân viên y tế.
Xuống tận các trại.
Với tinh thần lương y như từ mẫu.
một trăm linh y bác sĩ bệnh viện ba mươi tháng bốn
Đến khu điều trị Covid 19 đặc biệt này.
Với phương châm.
Hết dịch mới trở về.
Những hình ảnh xúc động này được chuyển về.
Từ khu điều trị covid mười chín cho phạm nhân.
Dù mỗi ngày làm việc với cường độ cao.
Túc trực 24 trên 24 giờ.
Trong môi trường có nguy cơ lây nhiễm.
Để điều trị cho phạm nhân.
Nhưng không phải vì thế mà họ chùn bước.
Các y bác sĩ được ban giám đốc quan tâm đặc biệt.
Thường xuyên trao đổi về chuyên môn.
Và hỗ trợ về điều kiện sinh hoạt.
Sao cho người thầy thuốc áo xanh.
Khi ra chiến trường luôn mang tâm thế.
Có chuyên môn tốt nhất.
Và hậu phương vững chắc nhất.
Anh em chúng tôi cũng được sự hỗ trợ hết mình.
Cũng như cái sự động viên của ban giám đốc.
Để giúp anh em chúng tôi thì.
Vượt qua khó khăn.
Để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ.
Mà ban đốc được giao.
Là sẽ cố gắng dập dịch trong thời gian sớm nhất.
Bộ quần áo.
Mà để đảm bảo cho bác sĩ.
Đi vào điều trị.
Nó rất kín và nóng.
Cho nên là mỗi bác sĩ.
Thường làm không quá.
Tiếng đồng hồ.
Trong bối cảnh thời tiết nóng như thế này.
Cho nên chính vì thế.
Mà mỗi một kíp.
Mà chỉ được.
Bác sĩ chỉ vào.
Và nhân viên y tế chỉ vào làm được 3 tiếng.
Là đã rất là mệt rồi.
Ngoài việc căng thẳng trong điều trị.
Về chuyên môn không.
Còn áp lực về cái chế độ nắng nóng.
Bản thân cá nhân tôi.
Thì cứ 2 ngày một lần tôi sẽ xuống.
Các khu điều trị đó.
Để tôi kiểm tra công việc.
Những ngày đầu khó khăn do chưa quen với môi trường làm việc.
Cũng được các bác sĩ nhanh chóng vượt qua.
Họ đến với bệnh nhân.
Bằng lời thề.
Hơn thế nữa.
Còn là phẩm chất đạo đức cách mạng.
Của người chiến sĩ công an.
Vì nhân dân phục vụ.
Lấy sức khỏe.
Sự hồi phục của bệnh nhân.
Là niềm vui.
Là động lực.
Làm nên nét đẹp đặc trưng.
Của màu áo blue xanh.
Trên tuyến đầu chống dịch.
Thưa quý vị.
Mặc dù trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có 148 trên 234 chợ truyền thống.
Và ba chợ đầu mối.
Phải tạm đóng cửa.
Tuy nhiên, hàng hóa dự trữ.
Sẽ tăng gấp 2 đến 3 lần.
Đảm bảo nguồn cung đầy đủ.
Hệ thống phân phối.
Cũng được tăng cường.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ.
Đây là khẳng định từ Sở Công Thương Tp Hcm.
Trong buổi họp báo vào tối ngày 8 tháng 7.
Sở Công Thương tp Hcm cho biết.
Hệ thống phân phối tuy khó khăn.
Nhưng đã nỗ lực rất lớn.
Có rất nhiều hệ thống phân phối.
Mà trụ sở chính hoặc cơ quan phải cách ly.
Các địa phương áp dụng rất nhiều biện pháp kiểm soát.
Như cách ly các thương lái đưa hàng hóa đi các tỉnh.
Bảy ngày hoặc 14 ngày.
Có nơi yêu cầu xét nghiệm nhanh.
Có nơi yêu cầu xét nghiệm PCR.
Tuy nhiên hiện nguồn hàng đã ổn định.
Và việc cung ứng hàng hóa vẫn được đảm bảo.
Trước cái tình hình đó thì sở cũng đã nhận cái chỉ đạo của thành phố và đã ban hành ngay một cái hướng dẫn cho Ủy ban nhân dân các thành phố Thủ Đức và các quận huyện với cái kế hoạch của các hệ thống phân phối chuẩn bị từ trước, kể cả dự phòng trong trường hợp dịch bệnh, với cái lượng hàng hóa dự trữ tăng lên gấp 2, gấp 3 lần và đảm bảo.
Cung đầy đủ. Hệ thống phân phối hiện nay tuy là rất là khó khăn nhưng mà cũng đã có những cái nỗ lực rất là lớn.
Đã phải tung hết lực lượng ra.
Đưa hết công hết cái sức lực.
Để mà đưa cái công suất là tối đa.
Nâng cái công suất tối đa lên.
Để cung ứng, để mà phục vụ cho người dân thành phố.
Về việc cấm bán hàng mang đi.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Dương Anh Đức cho biết.
Không có quyết định nào toàn vẹn.
Khi ra quyết định, thành phố rất cân nhắc.
Nếu cho bán hàng mang đi.
Các shipper xếp hàng đợi trong không gian hẹp.
Rất khó đảm bảo giãn cách theo chỉ thị 16.
Bởi vì yêu cầu giãn cách là không quá hai người.
Các cái dịch vụ vận chuyển bằng xe mô tô, vận chuyển hàng hóa không phải chở người thì vẫn được tiếp tục duy trì. Liên quan đến các dịch vụ ăn uống mang về thì trước đây.
Thì chúng ta đã trong chỉ thị 10 á đã cấm việc ăn uống tại chỗ. Bây giờ chúng ta cấm thêm cái loại hình thứ hai nữa là mang về. Thì khi mà có order nhiều á thì các bạn shipper đến đứng xếp hàng đợi.
Ở trước cái cửa hàng.
Rất khó đảm bảo.
Với cái giãn cách 16.
Bắt đầu từ hôm nay ngày 9 tháng 7.
Thành phố Hồ Chí Minh chính thức giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Phát huy tinh thần mỗi người dân là một chiến sĩ.
Mỗi gia đình, tổ dân phố, khu phố.
Là một pháo đài chống dịch.
Đồng thời người dân hãy ủng hộ cảm thông.
Khi thành phố áp dụng các biện pháp giãn cách cách ly.
Trên diện rộng để kiểm soát và khống chế dịch bệnh.
Thưa quý vị, 2 ngày nay.
Mô hình khách sạn cộng đồng đầu tiên.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu tiếp nhận.
Những vị khách đến lưu trú.
Khách sạn cộng đồng tạo điều kiện cho lực lượng.
Tuyến đầu chống dịch Covid-19.
Như y bác sĩ, công an, tình nguyện viên.
Có thể nghỉ ngơi thay vì là về nhà.
Để giảm nguy cơ lây nhiễm cộng đồng.
Khách sạn nằm trên đường Bùi Thị Xuân.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh này.
Vốn luôn gần đặt kín phòng.
Bởi khách du lịch và các đoàn công tác quốc tế.
Tuy nhiên, lượng khách lưu trú.
Gần như luôn dưới 10%.
Gần một năm qua bởi tác động của Covid 19.
Tuy nhiên, trước nhu cầu thực tế.
Cần chỗ nghỉ ngơi, lưu trú.
Của lực lượng trực tiếp chống dịch.
Quản lý khách sạn này đã nhận tư vấn.
Từ chính quyền địa phương để mở ra mô hình.
Khách sạn cộng đồng.
Rồi những cái người mà tình nguyện viên á.
Họ không có về được với gia đình.
Còn nếu không thì họ không có.
Một cái nơi nào thì họ cũng sẽ gặp khó khăn.
Trong cái vấn đề mà hỗ trợ để mà chống dịch.
Tiến hành cái này tại thời điểm này.
Bây giờ thì thực sự là đường nào.
Thì các bạn thấy là tất cả các khách sạn.
Trong khu vực này đều đóng cửa.
Thì tại sao chúng ta không góp một phần?
Để cho nó giảm dịch.
Giảm dịch sớm thì.
Mới quay trở lại kinh doanh được.
Thì đó là cái lợi.
Trước khi đến nạn nhân đến thì mình phải khai báo y tế.
Khai báo y tế.
Và những cái người đến đây là.
Những cái thuộc diện là giống như mình đã.
Và có cái
Giấy xét nghiệm âm tính.
Trong khoảng thời gian từ khoảng một tuần đổ lại.
Nếu lỡ xảy ra sự cố.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến những người khác.
Nên mình phải lọc thông tin cặn kẽ.
Về khách lưu trú.
Những người có ý tưởng cho khách sạn cộng đồng.
Cũng đang đồng quản lý và hỗ trợ.
Cho ngân hàng thực phẩm Foodbank Việt Nam.
Do đó, thức ăn cho khách lưu trú.
Tại đây được đảm bảo bởi foodbank.
Đồng thời, nhân viên vệ sinh.
Dịch vụ tại khách sạn cộng đồng.
Cũng phải trải qua đào tạo về rác thải y tế.
Để tránh rủi ro lây nhiễm.
Giống như khách lưu trú ở đây mà tăng lên.
Thì bên anh sẽ bổ sung tình nguyện viên.
Và các cô chú đang làm.
Tại World Bank Việt Nam sẽ qua đây.
Sẽ hỗ trợ dọn dẹp.
Mình không có thời hạn tối đa hay tối thiểu.
Vì mình ở đây là hỗ trợ cộng đồng miễn phí.
Thì cái này sẽ xuyên suốt.
Khi nào hết dịch.
Thì mình khi nào hết dịch mới thôi.
Hoặc là khi nào hết nhu cầu của người ở.
Thì mình mới dừng.
Hiện tại không chỉ những y bác sĩ, nhân viên y tế.
Và tình nguyện viên chống dịch.
Nhiều người nước ngoài làm việc tại Việt Nam.
Cũng đang đăng ký lưu trú tại khách sạn cộng đồng.
Để bớt một phần gánh nặng chi phí do dịch bệnh gây ra.
Do đó, cơ sở đang phân bổ khu vực.
Và quy định thời gian di chuyển.
Để tránh tiếp xúc giữa hai nhóm khách.
Thưa quý vị, Quỹ Hiểu về Trái tim.
Vừa đánh dấu hành trình 11 năm của mình.
Với kết quả tròn trĩnh.
Trái tim trẻ thơ được phẫu thuật thành công.
Quan trọng hơn là tấm lòng.
Của các tổ chức cá nhân gửi về quỹ.
Cho các hoạt động xã hội.
Tiếp tới vẫn có những yếu tố kết nối.
Một dấu hiệu tích cực giữa nhiều khó khăn.
Trong đại dịch gây ra.
Trong một năm qua, Quỹ Hiểu về Trái tim.
Đã nhận được quyên góp để phẫu thuật.
Cho 124 trái tim của bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Con số này có thể chưa cao bằng bình quân.
Các năm, song lại là một nỗ lực lớn.
Của tất cả mạnh thường quân.
Bởi tất cả cộng đồng đều đang gặp khó khăn kinh tế.
Mạng xã hội Chợ Tình do Quỹ Hiểu về Trái Tim thành lập.
Cũng là phương thức mở rộng để chủ động nguồn quỹ.
Trong năm qua.
Bên cạnh hoạt động chính hướng đến các bệnh nhi.
Trong năm 2020, Quỹ Hiểu về Trái tim.
Cũng đã phát động chương trình gây quỹ vaccine covid mười chín.
Với mục tiêu tạo thêm nguồn lực tài chính.
Trang trải cho chi phí về vaccine.
Và tiến tới chung tay cùng toàn xã hội.
Đảm bảo đủ vaccine để phòng chống dịch bệnh lâu dài cho toàn dân.
Chương trình vừa rồi đã gửi đến.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp hcm.
Số tiền hơn 2,3 tỷ đồng.
Cho quỹ mua vaccine phòng covid mười chín.
Thưa quý vị.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắc.
Vừa xử lý một tài xế và xe chở quá tải.
Sau hơn 10 giờ không chịu chấp hành.
Yêu cầu kiểm tra của tổ công tác.
Vụ việc diễn ra vào ban đêm.
Trên quốc lộ 26 qua huyện Crong Bắc.
Thời điểm trên, tổ tuần tra phát hiện xe đầu kéo.
Kéo theo rơ móc chạy từ hướng Phú Yên.
Lên Đắk Lắc có dấu hiệu vi phạm tải trọng.
Cơi nới thành thùng xe.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh.
Dừng xe kiểm tra và nhiều lần yêu cầu cân tải trọng.
Nhưng tài xế Trà Đình Phương.
Chú tỉnh Bình Định không chấp hành.
Đóng khóa cửa xe rồi bỏ đi.
Sau hơn 10 giờ đồng hồ, phải bằng nhiều cách.
Tổ công tác mới đưa tài xế Phương.
Quay lại cho xe lên cân tải.
Kết quả kiểm tra cho thấy.
Chiếc xe này vi phạm mức từ 100% đến 150% tải trọng cho phép.
Hiện cơ quan công an đã ra quyết định.
Xử phạt tài xế Trà Đình Phương.
bảy năm triệu đồng
Và 34 triệu đồng đối với chủ xe.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo An theo quy định.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu.
Các bến xe, trung tâm quản lý và doanh nghiệp vận tải.
Trên địa bàn tạm dừng vận chuyển hành khách.
Đi và đến 14 tỉnh thành.
Đang có dịch bùng phát nhằm bảo đảm an toàn.
Trong phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn Hà Nội.
Bốn tỉnh thành phố gồm thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương, Đồng Nai, Khánh Hòa, Phú Yên.
Đắk Lắc, Quảng Ngãi, Quảng Nam, Đà Nẵng.
Thừa Thiên Huế, Hà Tĩnh, Nghệ An, Thanh Hóa, Hà Nam.
Trừ xe hợp đồng chở chuyên gia, cán bộ, công nhân viên.
Người lao động của các cơ quan khu công nghiệp, khu chế xuất.
Thành phố chỉ cho phép hoạt động trở lại.
Nếu sau 14 ngày liên tiếp không ghi nhận ca bệnh covid mười chín.
Trong cộng đồng hoặc cho đến khi có thông báo mới.
Đối với hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ.
Từ Hà Nội đến các tỉnh thành phố còn lại.
Sẽ dừng hoạt động khi có yêu cầu của tỉnh thành phố đó.
Hoặc sẽ dừng khi ghi nhận ca bệnh covid mười chín.
Trong cộng đồng nếu tỉnh đó có vận tải đường sắt.
Hoặc đường hàng không thay thế.
Ngày 8 tháng 7, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành công điện.
Yêu cầu các cơ quan đơn vị liên quan.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các giải pháp ngăn chặn.
Phát hiện, khoanh vùng dập dịch, điều trị tích cực.
Tổ chức tốt việc cung cấp lương thực, thực phẩm.
Và nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân.
Trong khu vực phong tỏa giãn cách xã hội.
Đặc biệt tất cả người điều khiển.
Người phục vụ hành khách trên phương tiện vận chuyển hành khách.
Hàng hóa khi từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh thành phố khác.
Hoặc từ tỉnh thành phố khác đến thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt buộc phải có giấy xét nghiệm âm tính với SARS cov hai còn hiệu lực.
Trừ trường hợp phương tiện vận chuyển người dân đi.
Đến bệnh viện, trung tâm y tế trong trường hợp cần thiết.
Nhưng phải được theo dõi, kiểm soát y tế.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đối với việc quản lý người, phương tiện đi.
Đến tp hcm và các địa phương liên quan.
Phải tổ chức phân luồng, quy định thời gian cụ thể.
Rõ ràng cho phương tiện để không gây ra tình trạng ách tắc.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Từ giờ ngày 9 tháng 7.
Tần suất bay chặng Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ giảm xuống còn 1.700 ghế một chiều một ngày.
Hạn mức kế này được phân bổ cho từng hãng hàng không.
Làm căn cứ mở bán vé.
Vietnam Airlines được cung ứng tối đa 700 ghế một chiều một ngày.
Vietjet Air và Bamboo Airways.
Mỗi hãng được cung ứng tối đa 400 ghế.
Pacific Airlines được cung ứng không quá 200 ghế.
Riêng Viettravel Airlines không được phân bổ chuyến bay.
Do hãng đang có chính sách hạn chế khai thác.
Đối với các chặng bay giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và các địa phương còn lại.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết sẽ giữ nguyên tần suất khai thác.
Giữa Tân Sơn Nhất với Phù Cát, Buôn Ma Thuột, Đà Lạt, Cam Ranh và Đà Nẵng.
Theo kế hoạch khai thác của hãng.
Các chuyến bay chở hàng đến và đi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Hoạt động bình thường.